Trung tâm ứng phó sự cố hóa học, sinh học, phóng xạ hạt nhân, Bộ Quốc phòng phối hợp với Tiểu đoàn Hóa học 78 thuộc Quân khu 5 đã tổ chức phun chất khử trùng tại phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tính đến 8 giờ, từ 8 giờ đến 10 giờ sáng nay, đoàn xe chuyên dụng gồm 6 chiếc phun tiêu độc khử trùng ở khu vực đường Nguyễn Phúc Tần, La Hối, Nguyễn Phúc Chu, Lưu Quý Kỳ, Nguyễn Hoàng, Châu Thượng Văn, Ngô Quyền, khu phố cổ Hội An gồm đường Cao Hồng Lãnh, Lê Lợi, Hai Bà Trưng, Trần Phú, Nguyễn Thái Học, Bạch Đằng, Hoàng Văn Thụ, khu vực chùa Sư Nữ, Phong Thọ ở phường Sơn Phong và Bệnh viện Đa khoa thành phố Hội An.
Tổng diện tích phun là hơn 31.600 m hai.